Quốc hội thảo luận tại hội trường về những nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật chứng khoán sửa đổi.
Phóng viên của truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi bên lề Quốc hội với các đại biểu chung quanh vấn đề này.
Theo các đại biểu, việc tăng cường vai trò, quyền hạn của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước là cần thiết.
Bởi thị trường chứng khoán đòi hỏi sự công khai minh bạch cao.
Trong khi hàng hóa chứng khoán phụ thuộc vào kiểm soát của Ủy ban chứng khoán.
Và báo cáo của cơ quan kiểm toán cũng như sự trung thực của công ty đại chúng.
Trong luật này thì đã có quy định xử lý rất nặng những cái công ty đại chúng.
Hoặc là những hành vi giao dịch trên thị trường chứng khoán mà có tính chất không minh bạch.
Để tạo ra những các cơ hội để kiếm lời.
Thì cái đấy đã xử lý rất mạnh, tôi cho rằng đấy là một biện pháp rất tốt.
Tuy nhiên thì có lẽ chúng ta cần phải đề cao hơn nữa trách nhiệm của những cái công ty kiểm toán.
Khi mà chúng ta đưa ra các cái báo cáo về cáo bạch.
Mà nếu như kiểm soát không chặt chẽ.
Mà khách hàng thì chủ yếu là tin vào những báo cáo bạch đó.
Tin vào những cái công bố của công ty kiểm toán.
Do vậy cho nên là trách nhiệm công ty kiểm toán tôi cho rằng là cũng cần phải tăng cường hơn.
Trong luật này thì chưa đề cập đến.
Để mà chống những các hình thức gọi là thao túng chứng khoán.
Và kỳ vọng ở lần sửa đổi này.
Đối với cả cái luật thì chúng ta cũng cần thiết là phải quan tâm đến vấn đề tăng cái thẩm quyền.
Thanh tra, kiểm tra.
Cần thiết phải có những quy định nó tương xứng.
Phù hợp với cả những cái quy định, với những hành vi nó phát sinh trong cái thời gian vừa qua.
Do đó thì cái việc mà tăng cường cái thẩm tra, kiểm tra.
Để mà có những các chế tài xử phạt phù hợp.
Đối với cả những hành vi gọi là thao túng chứng khoán thì rất là cần thiết.
Ủy ban chứng khoán vẫn tiếp tục trực thuộc Bộ Tài chính để đảm bảo sự phát triển ổn định.
Vấn đề thứ hai là ở Ủy ban Chứng khoán Nhà nước thì có chức năng.
Nhiệm vụ là xây dựng các dự án luật, các chính sách về thị trường chứng khoán.
Trình cấp có thẩm quyền ban hành.
Và thứ ba là Ủy ban chứng khoán là quản lý và giám sát toàn diện.
Các sở giao dịch chứng khoán Việt Nam, trung tâm lưu ký chứng khoán.
Và quản lý toàn diện, giám sát toàn diện đối với các hoạt động của các công ty chứng khoán.
Và các quỹ đầu tư chứng khoán và đặc biệt là hoạt động của các nhà đầu tư chứng khoán.
Và giám sát các hoạt động của các tổ chức nghề nghiệp về giao dịch chứng khoán.
Để đảm bảo sao, tức là tổ chức hoạt động thị trường một cách thực sự là minh bạch và công bằng.
Các đại biểu nhất trí với quan điểm.
Cần tăng cường vai trò cũng như thẩm quyền cho Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Tránh để xảy ra trường hợp thao túng chứng khoán trên thị trường như trong thời gian vừa qua.